Diễn ra Olympic mùa hè 2016 ở Rio de Janeiro. Các nhà khoa học đã kết luận do ô nhiễm, các loài cá ở đây đã không có đủ oxy để sinh sống. Trước đó, giữa tháng 8 năm 2015, một vụ nổ lớn ở nhà máy hóa chất chứa 700 tấn chất độc cyanide tại thành phố Cảng Thiên Tân, Trung Quốc gây ra thiệt hại lớn về người và của. 8月 20 号，天津塘 沽 渤海 海 河突 然 死了好 多鱼， 腐臭 味 很浓。 据腾讯 百 科了解， 天津塘 沽 渤海 海 河河 口 位。
Một tuần sau đó, người dân Thiên Tân phát hiện hàng nghìn con cá chết bị đánh trôi dạt vào bờ sông, cách nơi vụ nổ xảy ra chỉ vài cây số.
Đến đầu năm 2016, hàng nghìn con mực ống nằm phơi mình trắng xóa bờ biển Chile.
Người dân địa phương và các nhà khoa học chia sẻ một mối lo lắng chung về vấn đề vệ sinh, có thể là nguyên nhân dẫn tới hiện tượng này.
Mặc dù cá chết hàng loạt không phải là mới xảy ra ở khu vực này, nhưng đây là lần đầu tiên nó xảy ra với quy mô lớn như vậy.
Trong tháng 4 này, nhà chức trách Indonesia cũng đã phải vật lộn đối phó với tình trạng hàng triệu con cá chết một cách bí ẩn trên sông Amaya thuộc vùng Mimika.